Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Chiều và đêm qua, bão Vàm Cỏ đã đổ bộ vào khu vực phía đông của đảo Luzon, Philippines.
Trong sáng nay nó sẽ vượt qua kinh tuyến 120 và đi vào Biển Đông.
Trở thành cơn bão số 13 ảnh hưởng đến nước ta trong mùa bão lũ năm nay.
Dự báo trong ngày hôm nay bão sẽ di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 20 hai mươi năm km đi vào Biển Đông.
Đến chiều nay, vị trí tâm bão ở cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 700 km về phía đông đông nam.
Cường độ bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 hai mươi km.
Đến 13 h ngày 13 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 15,3 độ Vĩ Bắc, 114,5 độ Kinh Đông.
Cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 290 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Sau đó bão số 13 có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 hai mươi km.
Do ảnh hưởng của bão nên vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông có mưa bão.
Gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 11, 12, giật cấp 14, biển động dữ dội.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, vùng gần tâm bão cao từ 6 đến 9 mét.
Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh nên khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa trong ngày hôm nay tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp sáu.
6, cấp 7, giới cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Ở vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi cũng có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Ở vịnh Bắc Bộ chiều nay có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 1,50 m đến 3 m.
Cùng với gió mạnh và sóng cao thì ở phía nam Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Và khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa, sẽ có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trở lại với thời tiết trên đất liền, dự báo trong ngày hôm nay Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng.
Của không khí lạnh khô, vì thế toàn vùng tiếp tục phổ biến không có mưa, ngày trời nắng.
Nhiệt độ trưa chiều trên toàn khu vực giao động trong khoảng từ 25 đến 28 độ.
Tại Trung Bộ trong ngày hôm nay, khu vực từ Nghệ An trở vào cho đến Bình Định.
Tiếp tục có mưa rào và rông trên diện rộng.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay ở miền Trung không cao.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ giao động từ 24 đến 26 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận có mức nhiệt là từ 27 cho đến 29 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.